Dự án cao tốc Bắc Nam đang được Bộ Giao thông Vận tải đấu thầu quốc tế lựa chọn nhà đầu tư.
Một trong những điểm mới của dự án này là nhà đầu tư có thể ứng dụng công nghệ khoa học.
Vật liệu xây dựng mới trong quá trình thi công dự án để tiết kiệm chi phí.
Và nhà đầu tư chấp nhận lời ăn lỗ chịu.
Vậy tiêu chí này như thế nào, có thực sự hấp dẫn các nhà đầu tư tham gia vào dự án hay không?
Nhà đầu tư tham gia vào dự án cao tốc Bắc Nam có thể được tự mình lựa chọn ứng dụng công nghệ.
vật liệu mới trong thi công dự án.
Việc lựa chọn đó dẫn đến kinh phí dự án tăng hay giảm, nhà đầu tư tự chịu hoặc được hưởng.

Lượng có thể đưa được cái khoa học tiến bộ kỹ thuật để áp dụng làm giảm giá thành thì họ sẽ được có những cái nhiều cái thuận lợi khi mà cố định cái thời gian mà thu phí. Như cái bộ định mức hiện tại của Bộ Giao thông Vận tải đang áp dụng cho toàn bộ những cái dự án cao tốc hay gì đấy thì cũng vẫn là những cái trạm trộn 120 tấn giờ. Trong khi đấy thì bọn tôi đang sử dụng những cái trạm.
Và nếu chúng ta tiết kiệm được cái khoảng ở thi công thì đương nhiên là nó giảm cái giá trị đầu tư ban đầu xuống.
Nó thì sẽ là lợi ích nhiều hơn cho cái nhà đầu tư.
Tiêu chí Bộ Giao thông Vận tải đưa ra để áp dụng vào dự án này được đánh giá là sáng tạo.
Phát huy được thế mạnh của các nhà đầu tư.
Tuy nhiên, đa số các nhà đầu tư cho rằng cần thống nhất các quy định pháp lý từ đầu.
Về chất lượng tiêu chuẩn của vật liệu xây dựng, các biện pháp thi công thật rõ ràng, chi tiết trong hợp đồng.
Tránh tình trạng khi thực hiện lại không đồng nhất về quy định và thực tế gây khó cho cả nhà đầu tư và cơ quan quản lý.